Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký công điện số 293 CDTTG ngày 23 tháng 4 năm 2023.
Gửi Bộ trưởng các bộ Công an, Giao thông Vận tải, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Long An.
Về xử lý vụ chống người thi hành công vụ nghiêm trọng tại tỉnh Long An.
Vâng, yêu cầu khẩn trương điều tra, xác minh và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đối với đối tượng có hành vi côn đồ chống người thi hành công vụ trong vụ việc.
Hậu quả khiến một đồng chí cảnh sát giao thông hy sinh và hai người dân tử vong.
Những chỉ đạo kịp thời của Thủ tướng Chính phủ cũng là điều mà dư luận và cộng đồng mạng mong muốn.
Để đảm bảo sự thượng tôn pháp luật, tạo sự răn đe phòng ngừa chung trong xã hội.
Và những kẻ côn đồ xâm phạm trực tiếp đến sức khỏe tính mạng của cán bộ chiến sĩ công an.
Và tính mạng của nhân dân sẽ phải bị nghiêm trị.
Công điện nêu rõ.
Vào khoảng 16 h ngày 21 tháng 4 năm 2023, tại tuyến đường DT 824 thuộc xã Mỹ Hạnh Nam.
Huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đã xảy ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Do xe ô tô biển kiểm soát 49C 29601 do đối tượng nghi chở ma túy điều khiển.
Đâm trực tiếp vào lực lượng cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Và xử lý vi phạm về an ninh trật tự và an toàn giao thông.
Làm một đồng chí thuộc đội cảnh sát giao thông công an huyện Đức Hòa và hai người dân tử vong.
Đây là hành vi có tính chất côn đồ, chống người thi hành công vụ đặc biệt nguy hiểm.
Xâm phạm trực tiếp đến sức khỏe tính mạng của cán bộ chiến sĩ công an và tính mạng của nhân dân.
Gửi lời chia buồn sâu sắc tới gia đình đồng chí cảnh sát giao thông và gia đình các nạn nhân tử vong.
Thủ tướng Chính phủ cũng chỉ đạo khẩn trương điều tra xác minh và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đối với đối tượng có hành vi côn đồ chống người thi hành công vụ trong vụ tai nạn nêu trên.
Đồng thời chỉ đạo công an các đơn vị địa phương siết chặt kiểm soát và xử lý nghiêm đối với các trường hợp tương tự.
Theo đúng chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại chỉ thị số 10 CTTG ngày 19 tháng 4 năm 2023.
Cư dân mạng đánh giá cao những chỉ đạo kịp thời của người đứng đầu chính phủ.
Cần thiết phải nghiêm trị những đối tượng côn đồ, manh động, vi phạm pháp luật với hành vi đặc biệt nguy hiểm.
Rất kịp thời, những kẻ coi thường pháp luật và mạng sống.
Của người khác sẽ phải bị nghiêm trị với hình phạt thích đáng.
Không chỉ là trong vụ việc lần này, việc xử lý nghiêm đối tượng có hành vi côn đồ.
Chống người thi hành công vụ sẽ răn đe, làm gương cho những kẻ khác.
Và mong những trường hợp tương tự sẽ không còn xảy ra bởi hậu quả gây ra quá nghiêm trọng.
Khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm gây ra vụ tai nạn.
Lực lượng chức năng cũng cần tiếp tục tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm hành vi vi phạm pháp luật trật tự an toàn giao thông để bảo đảm an toàn cho nhân dân.
Trong vụ vây bắt đối tượng sử dụng xe ô tô vận chuyển ma túy.
Công an tỉnh Long An bước đầu thông tin đã bắt tổng cộng 5 đối tượng, thu 18 bánh heroin, 6 kg ma túy đá.
Do chuyên án chưa kết thúc nên bước đầu Công an tỉnh Long An đã khởi tố vụ án để điều tra về hành vi giết người.
Khi xác định người điều khiển phương tiện xe bán tải có dấu hiệu cố ý tước đoạt tính mạng của người khác.
Khi tông trực diện vào hai người đi xe máy và đồng chí Nguyễn Xuân Hào, đội cảnh sát giao thông công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Qua công tác điều tra, ngoài hai đối tượng trong xe ô tô gây ra vụ việc trên, Công an tỉnh Long An đã truy xét và bắt thêm 3 đối tượng.
Cư dân mạng cho rằng để tăng lên tác dụng răn đe, phòng ngừa với những hành vi manh động như thế này.
Việc khởi tố vụ án để điều tra về hành vi giết người là cần thiết.
Đồng tình khi thời gian vừa qua, cơ quan chức năng cũng đẩy nhanh tiến độ điều tra xét xử các vụ chống người thi hành công vụ.
Trong đó nhiều đối tượng đã phải nhận những bản án thích đáng.
Không chỉ là chống người thi hành công vụ mà đó là hành vi giết người khi cố ý tước đoạt tính mạng của người khác.
Mong cơ quan chức năng xử lý đúng người đúng tội, răn đe phòng ngừa và không để gia tăng tình trạng chống người thi hành công vụ.
trong ba tháng đầu năm hai nghìn hai mươi
2023, toàn quốc xảy ra 28 vụ việc chống người thi hành công vụ, làm 10 chiến sĩ cảnh sát giao thông bị thương.
Những con số rất đáng suy ngẫm, không chỉ là số vụ mà còn tính chất, mức độ nghiêm trọng ngày càng gia tăng.
Tội phạm ma túy là tội phạm của các loại tội phạm.
Đánh giá cao Bộ Công an thời gian qua đã chỉ đạo quyết liệt đấu tranh với loại tội phạm này.
Thế nhưng đằng sau đó là mất mát, hy sinh và những chiến sĩ công an đã ngã xuống.
Theo dõi thông tin về chuyên án, cư dân mạng cũng cho rằng cuộc chiến với tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm ma túy.
Cam go khốc liệt, các đối tượng sẵn sàng chống trả quyết liệt và xâm phạm trực tiếp đến sức khỏe tính mạng của cán bộ chiến sĩ công an.
Cư dân mạng trân trọng tinh thần không khoan nhượng với tội phạm và những hy sinh thầm lặng của lực lượng công an.
Để giữ gìn an ninh trật tự và bảo vệ cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Công an chỉ đạo thực hiện ngay các thủ tục, trình cấp có thẩm quyền xem xét phong tặng danh hiệu liệt sĩ.
Đối với đồng chí cảnh sát giao thông đã hy sinh trong khi thực hiện nhiệm vụ tại vụ tai nạn nêu trên.
Và thực hiện các chế độ chính sách đối với gia đình của đồng chí theo đúng quy định của pháp luật.